Liên quan đến vụ anh Lê Minh Châu, 22 tuổi, trú tại phường Nam Ngạn, thành phố Thanh Hóa bị bắn trọng thương hôm 17 tháng 7.
Chiều qua, Đại tá Nguyễn Chí Phương, trưởng công an thành phố Thanh Hóa xác nhận, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã bắt được một nghi phạm gây ra vụ án này.
Như đã đưa tin vào khoảng 14 h ngày 17 tháng 7, anh Lê Minh Châu đang ngồi ở nhà với vợ chồng anh trai.
Thì có hai đối tượng đi xe máy đến chửi bới, đập phá đồ đạc, rồi bất ngờ một trong hai đối tượng rút súng bắn đạn ria tự chế.
Bắn thẳng về phía anh Châu khiến nạn nhân bị thương. Sau khi gây án, các đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Người nhà đã đưa anh Châu đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa, nhưng sau đó phải đưa ra Hà Nội cấp cứu do bị trọng thương.
Đối tượng vừa bị công an thành phố Thanh Hóa bắt giữ tên là Sơn, cùng trú tại thành phố Thanh Hóa. Nguyên nhân ban đầu là cơ quan xác định.
Giữa một trong hai đối tượng gây án có mâu thuẫn với anh Châu trên mạng xã hội Facebook, hai người đã thách đố nhau.
Chửi bới nên anh Châu bị đối tượng kia dọa giết. Hiện công an thành phố Thanh Hóa đang tiếp tục điều tra truy tìm đối tượng gây án còn lại.